các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thông tin người dân và tài xế cung cấp, vào thời điểm xảy ra tai nạn, trời mưa và điện đường tại khu vực bị mất nên lái xe không kiểm soát được dẫn đến mất lái. Tại hiện trường, xe tải bị hư hỏng nặng phần đầu, tường vài nhà và quán sửa xe bị húc đổ.